Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Vương quốc Anh, thưa quý vị, mới đây, nước này đã ghi nhận số ca nhiễm Omicron giảm mạnh và do đó chính quyền đã ra lệnh đưa Anh bước vào giai đoạn mới trong chiến lược ứng phó với COVID-19, tiến gần hơn đến sự bình thường trong khi vẫn duy trì các biện pháp bảo vệ sức khỏe cộng đồng quan trọng. Tuy nhiên, đã có một loạt các bằng chứng được gửi tới các cảnh sát Anh về.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cảnh sát thủ đô London đang điều tra một số sự kiện diễn ra tại phố Downing và Whitehall.
Trong 2 năm qua liên quan đến khả năng vi phạm các quy định phòng chống COVID-19.
Văn phòng nội các của chính phủ Anh cũng thông báo cuộc điều tra của họ về cáo buộc này.
Do quan chức cấp cao Sue Gray tiến hành, đang được tiếp tục triển khai và phối hợp với cảnh sát London.
Sự nghiệp chính trị của Thủ tướng Johnson đang gặp thách thức nghiêm trọng.
Sau khi một loạt thông tin và video bị rò rỉ cho thấy đội ngũ nhân viên của ông.
Đã mở nhiều bữa tiệc giữa lúc Anh áp đặt các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 nghiêm ngặt.
Cáo buộc mới nhất được đưa ra vào tối 24 tháng 1, cho biết Johnson đã vi phạm quy định chính ông áp đặt.
Khi tham dự một bữa tiệc sinh nhật bất ngờ ở phố Downing, bất chấp lệnh cấm tụ tập trong nhà lúc đó.
Tờ Telegraph vào hôm 15 tháng 1 còn đưa tin các nhân viên văn phòng Thủ tướng Anh đã tụ tập tại đây.
Vào ngày 16 tháng 4 năm 2021 và đến siêu thị gần đó mua rượu, tiệc tùng đến khuya, uống say và nhảy múa.
Làm gãy xích đu của con trai Johnson.
Bữa tiệc diễn ra vào đêm trước ngày an táng hoàng thân Philip, chồng của nữ hoàng Anh Elizabeth II.
Cũng là thời điểm Anh đang phong tỏa để ngăn chặn Covid-19.
Và trong thời gian quốc tang. Văn phòng Thủ tướng Anh sau đó đã xin lỗi nữ hoàng.
Johnson đã đưa ra nhiều lời giải thích về những bữa tiệc, từ phủ nhận cáo buộc vi phạm quy định chống dịch.
Tới bày tỏ thấu hiểu cơn thịnh nộ của công chúng.
vào hôm mười hai tháng một ông thừa nhận tụ tập với nhân viên
Ông thừa nhận tụ tập với nhân viên tại văn phòng khoảng 25 phút vào ngày 20 tháng 5 năm 2021.
Nhưng nghĩ đó chỉ là sự kiện về công việc.
Vụ bê bối khiến mức tín nhiệm của Johnson sụt giảm.
Đảng Bảo thủ cầm quyền bị tụt xa so với Công đảng trong các cuộc thăm dò dư luận.
Một số thành viên đảng bảo thủ cũng kêu gọi Johnson từ chức.
Phát ngôn viên của Johnson cho biết, quyết định điều tra của cảnh sát London hoàn toàn đúng đắn.
Giúp công chúng nhìn nhận rõ ràng sự việc.
Nói rõ thêm rằng, Thủ tướng Anh và đội ngũ nhân viên của ông sẽ hợp tác đầy đủ để phục vụ quá trình điều tra.